Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí lạnh chỉ còn tác động yếu đến nước ta nên đêm qua và sáng sớm nay.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây.
Còn sương mù hiện tại đang xuất hiện nhiều ở cả khu vực phía đông lẫn phía tây Bắc Bộ.
Dự báo tình trạng sương mù như hiện nay sẽ nhanh tan.
Từ sau 8 giờ sáng thì ở khu vực phía Tây trời sẽ có nắng trở lại.
Cộng thêm tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây cũng manh nha phát triển.
Nên ngày hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ trời nắng mạnh hơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ tăng lên ngưỡng từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời cũng chuyển nắng về trưa và chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong hôm nay ở đây sẽ dao động từ 29 đến 31 độ.
Khối khí lạnh thì yếu, vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Vì thế lúc này ở miền Trung không còn nơi nào có mưa cả.
Chỉ có hiện tượng sương mù nhẹ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng với sự phát triển của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, tình trạng sương mù ở đây sẽ nhanh tan.
Trời cũng đồng loạt chuyển nắng từ sau 8 giờ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở cả 14 tỉnh thành phố miền Trung.
Dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận sẽ đồng loạt tăng lên mức từ 31 đến 34 độ.
Khu vực có cường độ.
Nắng mạnh và nền nhiệt cao nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục diễn ra ở các tỉnh thành phía Nam.
Trong đó, khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt chiều nay phổ biến từ 37 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Các tỉnh miền Tây cũng có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên hôm nay vẫn có nắng cả ngày, cục bộ có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, tất cả các vùng biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển sang hướng đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.